Cho đến sáng nay nước vẫn chưa rút hết khiến giao thông rối loạn.
Việc ngập úng đã gây ra không ít khó khăn cho người tham gia giao thông tại một số tuyến đường bị ách tắc nghiêm trọng.
Và ngay bây giờ phóng viên Hoàng Việt của chúng tôi đang có mặt tại quận Nam Từ Liêm để thông tin đến quý vị.
Thưa các bạn, trận mưa lớn trong đêm ngày hôm qua kéo dài cho tới sáng ngày hôm nay đã khiến cho tình hình giao thông tại Hà Nội rất tồi tệ.
Nhiều tuyến đường đã bị ngập nặng và những tuyến đường khác thì rơi vào tình trạng tê liệt khi những phương tiện không thể di chuyển được.
Nhiều người đang lo ngại một kịch bản giống như năm 2008 sẽ tiếp diễn khi mà trời còn có thể có thêm nhiều trận mưa nữa trong ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem là cái việc đi lại của người dân đang gặp khó khăn như thế nào.
Có rất nhiều các phương tiện đang gặp tình trạng là xe ngập nước và không thể khởi động được.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục thông tin đến các bạn về tình hình ngập lụt của Hà Nội trong những bản tin tiếp theo.